Ngày hôm nay bảy tháng 12, đoàn kiểm tra số 1150 của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và biểu dương những kết quả bước đầu.
Tỉnh Sơn La đã đạt được trong việc triển khai thực hiện nghị quyết 26 và nghị quyết 18 của Trung ương thời gian qua.
Đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Đồng thời tuyên truyền phổ biến nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18 sâu rộng trong cán bộ đảng viên nhân dân.
Tạo sự đồng thuận cao hơn nữa trong việc thực hiện hai nghị quyết này.
Thường xuyên quan tâm tới mục tiêu chung của thực hiện các nghị quyết để xây dựng hệ thống chính trị.
Với tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Quan tâm xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược đủ phẩm chất năng lực uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.